Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Vừa ký ban hành kế hoạch số 64 KH BCDTU và quyết định số 65 QD BCDTU.
Thành lập 8 đoàn công tác kiểm tra, giám sát việc thanh tra vụ việc, khởi tố điều tra truy tố.
Xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp và dư luận xã hội quan tâm.
Đối với 20 ban thường vụ tỉnh ủy.
Theo kế hoạch, việc kiểm tra giám sát nhằm nắm tình hình, đánh giá vai trò lãnh đạo.
Của các cấp ủy Đảng và kết quả công tác phát hiện và xử lý tham nhũng, góp phần nhận diện.
Và xử lý các biểu hiện suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Trọng tâm là kiểm tra, giám sát việc thanh tra vụ việc, khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử.
Các vụ án tham nhũng kinh tế, nhất là những vụ việc vụ án nghiêm trọng, phức tạp.
Dư luận xã hội quan tâm, chỉ ra những hạn chế, khó khăn, vướng mắc và nguyên nhân.
Từ đó đề ra phương hướng, nhiệm vụ, giải pháp nâng cao hiệu quả công tác phát hiện.
Và xử lý tham nhũng trong thời gian tới.
Tổng Bí thư, trưởng Ban chỉ đạo yêu cầu việc kiểm tra giám sát phải có trọng tâm, trọng điểm.
Bảo đảm thiết thực, hiệu quả, tránh hình thức lãng phí, giao Ban Nội chính Trung ương.
Chủ trì tổng hợp kiểm tra kết quả và giám sát báo cáo Ban chỉ đạo trước ngày 30 tháng 10 năm 2015.